Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, trận cầu nảy lửa giữa U23 Việt Nam và U23 Thái Lan sẽ chính thức diễn ra trên sân vận động Mỹ Đình.
Trước thềm chung kết lịch sử mới đây, huấn luyện viên Park Hang-seo đã có những nhận định thẳng thắn về đối thủ khó chơi này.
Đúng như những gì đã được giới chuyên môn và người hâm mộ dự đoán từ trước, U23 Thái Lan và U23 Việt Nam đã ghi tên mình vào trận đấu cuối cùng của SEA Games 31 để tìm ra nhà vô địch.
Trên thực tế, đây cũng đồng thời là hai đội bóng được đánh giá là mạnh nhất khu vực ở thời điểm hiện tại.
U23 Việt Nam là đội duy nhất chưa thủng lưới bàn nào từ đầu giải, trong khi đó U23 Thái Lan chỉ thua một trận trong thế bị mất người và toàn thắng các trận còn lại, ghi tới 15 bàn thắng.
Huấn luyện viên Park Hang-seo đánh giá rất cao đối thủ mà U23 Việt Nam sẽ chạm trán ở trận chung kết vào tối mai, ngày 22 tháng 5 trên sân vận động Mỹ Đình.
Trong cuộc họp báo trước trận đấu, huấn luyện viên Park Hang-seo phát biểu.
Thái Lan là đối thủ không hề dễ dàng khi họ đã ghi được 15 bàn thắng để lọt lưới có hai bàn trong các trận đấu đã qua.
Nhưng cũng cần nhấn mạnh rằng hai bàn thua của Thái Lan đến từ việc họ nhận thẻ đỏ ở trận đấu với Malaysia.
Nên chúng ta không hoàn toàn đánh giá được sức mạnh.
Tất nhiên mỗi đội có điểm yếu khác nhau, nhưng Thái Lan có những nhân tố rất tốt ở hàng tiền vệ và tiền đạo.
Kỹ năng của họ rất tốt nên chúng ta cần tổ chức tốt, bọc lót cho nhau thật tốt.
Bóng đá có biến số, nó không chỉ đến từ những kỹ năng cá nhân mà còn tập thể.
Chúng ta phải cố gắng, tập trung hết sức để giành kết quả tốt nhất.
Nói về vị huấn luyện viên của đội tuyển U23 Thái Lan Alexandre Polking.
Ông Park Hang-seo cho hay, ông ấy có nhiều kinh nghiệm với các đội bóng trong nước của Thái Lan.
Nên hơn ai hết, ông ấy am hiểu các cầu thủ Thái Lan.
Ông ấy cũng có thời gian dẫn dắt câu lạc bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Nên cũng nắm được nhiều điều về cầu thủ của Việt Nam.
Tôi nghĩ ông ấy là một huấn luyện viên giỏi.
Ở AFF Cup, đội tuyển Việt Nam từng gặp Thái Lan rồi.
Tôi dự đoán lối chơi của họ cũng có nhiều điểm tương đồng so với trận đấu đó.
Huấn luyện viên Thái Lan hiểu về U23 Việt Nam và tôi cũng nắm được nhiều về U23 Thái Lan.
Với cá nhân huấn luyện viên Park, đây sẽ là trận đấu đặc biệt.
Năm 2019, ông cùng các học trò vào chung kết và thắng Indonesia.
Giúp Việt Nam lần đầu giành huy chương vàng SEA Games kể từ khi hội nhập trở lại.
Sau giải năm nay, ông sẽ không dẫn dắt đội U23 mà tập trung cho đội tuyển quốc gia.
So sánh về hai kỳ SEA Games, huấn luyện viên Park cho biết.
Hơn 2 năm trước ở Philippines, tôi lần đầu dự SEA Games.
Lúc đó, mục tiêu lớn nhất đặt ra là giành huy chương vàng đầu tiên cho Việt Nam.
Sau 60 năm. Trong khi đó, tôi thực sự chịu áp lực tâm lý.
Rất may, các cầu thủ đã thi đấu tốt và đạt mục tiêu.
Lần này đá sân nhà, đội bóng có nhiều lợi thế nhưng cũng đi đôi với áp lực.
Tôi vẫn thấy áp lực ở vị thế huấn luyện viên trưởng.
Có thể nói, U23 Thái Lan ngay từ đầu được xác định là đối thủ chính của U23 Việt Nam.
Trong hành trình bảo vệ tấm huy chương vàng bóng đá nam SEA Games.
Hai đội trải qua chặng hành trình có phần trái ngược trước khi gặp nhau.
Ở chung kết trên sân Mỹ Đình.
Sau khi ra quân thua ngược, đội bóng của huấn luyện viên Mano Polking.
Liên tiếp giành những chiến thắng hoành tráng như 5-0 trước Campuchia và Singapore.
Trái lại, Việt Nam khởi đầu bằng chiến thắng 3-0 trước Indonesia.
Nhưng sau đó tỏ ra chật vật trước những đối thủ chơi phòng ngự số đông.
Dẫn đến việc hòa 0-0 với Philippines hay 1-0 gặp Myanmar.
Tiến một mạch đến trận chung kết mà chưa thủng lưới bàn nào.
Nhưng thầy trò huấn luyện viên Park đang chịu nhiều soi xét, nhất là vấn đề hàng công.
Ngay cả chủ công Nguyễn Tiến Linh cũng mới đóng góp 2 bàn.
Huấn luyện viên Park cho biết.
Chúng tôi chỉ còn cách huy chương vàng một trận đấu.
Người hâm mộ đang rất kỳ vọng và điều đó khiến các cầu thủ chịu áp lực.
Nhưng theo tôi, họ cần vượt qua áp lực đó.
Nhà cầm quân người Hàn Quốc nói thêm, bóng đá có nhiều biến số.
Kết quả đôi khi là sự tổng hòa của nhiều yếu tố.
Từ kỹ năng, tâm lý, hoàn cảnh khách quan.
Cho nên chúng tôi chỉ có thể nói là sẽ cố gắng chuẩn bị tốt nhất cho trận này.
Trên sân Mỹ Đình ngày mai 22 tháng 5 là lần đầu tiên sau 18 năm Việt Nam và Thái Lan.
Tái ngôi nhau trong trận tranh huy chương vàng.
Trong 4 trận chung kết trước, Việt Nam toàn thua, không những thế.
Voi Chiến còn ghi được tới 11 bàn thắng và để lọt lưới đúng một bàn.
Lần gần nhất hai đội đối đầu nhau trong một trận chung kết SEA Games là vào năm 2005.
Thời điểm đó, lứa cầu thủ tài năng của Việt Nam như Văn Quyến, Công Vinh, Tài Em, Tấn Tài, Quốc Anh.
Đã nhận thất bại 0-3 trong trận chung kết tại Bacolod.
Huấn luyện viên Park tỏ ra bất ngờ với thống kê này.
Nhưng khẳng định điều đó chẳng liên quan gì đến hiện tại.
Tôi không phải huấn luyện viên của Việt Nam khi đó và các cầu thủ hiện tại cũng hoàn toàn mới.
Nếu muốn nhắc đến quá khứ, cũng cần nói thêm rằng ở SEA Games lần trước, chúng tôi đã vô địch.
Tất nhiên, áp lực tâm lý thì bên nào cũng chịu.
Tôi và các học trò phải cố gắng để tiết chế.
Tôi nghĩ mỗi người nên vượt qua ám ảnh tâm lý từ quá khứ.
Để tập trung vào hiện tại và tương lai.
Trong khi thầy Park dành rất nhiều lời khen có cánh cho đối thủ.
Thì huấn luyện viên Mano Polking lại nhận định U23 Thái Lan ít lợi thế hơn U23 Việt Nam.
Tuy nhiên, vị chiến lược gia dẫn dắt đội tuyển U23 Thái Lan này vẫn khẳng định.
Đội bóng của ông sẽ khiến chủ nhà gặp khó khăn trong trận chung kết.
Tranh huy chương vàng môn bóng đá nam SEA Games 31.
Huấn luyện viên Polking cho biết.
Thể lực của các học trò bị giảm sút sau khi trải qua 120 phút thi đấu căng thẳng với U23 Indonesia.
Ở vòng bán kết và còn bị mất người vì thẻ phạt.
Nhưng chiến lược gia gốc Brazil cũng tự tin rằng U23 Thái Lan sẽ chịu được áp lực.
Và giành chiến thắng chung cuộc.
Ông Polking chia sẻ, U23 Thái Lan lẫn Việt Nam đều trải qua 120 phút thi đấu bán kết.
Và điều này sẽ ảnh hưởng rất nhiều về mặt chuyên môn ở trận so tài giữa hai đội sắp tới.
U23 Việt Nam có lợi thế thi đấu trên sân nhà, nhận sự cổ vũ cuồng nhiệt của khán giả.
Và có sự chuẩn bị tốt nên chúng tôi là đội nằm cửa dưới.
Tuy nhiên, Thái Lan sẽ tạo nên khó khăn cho đội thủ và đặt mục tiêu giành chiến thắng chung cuộc.
Tại SEA Games 31, U23 Thái Lan gặp nhiều vất vả khi giành tấm vé vào chung kết.
Đội bóng xứ Chùa Vàng từng thua U23 Malaysia ở vòng bảng và hao tốn sức lực.
Trong chiến thắng trước U23 Indonesia ở bán kết.
Tuy nhiên, đoàn quân của huấn luyện viên Polking vẫn thể hiện sức mạnh vị thế ứng viên vô địch.
Khi ghi tổng cộng 15 bàn thắng sau 5 trận đấu.
Trước khi lọt vào chung kết, huấn luyện viên Polking.
Tin tưởng hàng công của U23 Thái Lan sẽ gây bất ngờ và tạo khó khăn cho hàng thủ của U23 Việt Nam.
Tôi hài lòng với màn trình diễn của học trò ở trận bán kết.
Tôi nghĩ rằng trận chung kết còn khó khăn hơn nhiều vì U23 Việt Nam có nhiều lợi thế.
Nhưng tin rằng các cầu thủ sẽ vượt qua áp lực và thi đấu tự tin để giành chiến thắng.
Tôi không muốn tạo áp lực cho các học trò và chỉ nhắn nhủ họ thi đấu hết mình.
Vì như vậy mới có cơ hội chiến thắng.
Nhận định về U23 Việt Nam, ông Polking cho.

Việt Nam là đội bóng tốt, sở hữu nhiều cầu thủ giàu kinh nghiệm thi đấu quốc tế và thể lực sung mãn.
Huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ chọn ra đội hình tốt nhất để tranh tấm huy chương vàng SEA Games 31.
Họ được 40.000 khán giả trên sân Mỹ Đình cổ vũ nên sẽ rất hưng phấn.
Và chúng tôi cần chuẩn bị tốt nhất cho trận đấu này, hạn chế những sai lầm đáng tiếc.
Ông Polking nói thêm, cả Thái Lan và Việt Nam đều trải qua 120 phút trước trận chung kết SEA Games 31.
Vì vậy cả hai đội đều có những vấn đề giống nhau về thể trạng.
Và tạo nên một thế trận ngang bằng tại Mỹ Đình vào ngày mai.
Tôi hy vọng các cầu thủ của mình có thể đương đầu với những thử thách cũng như áp lực từ phía khán giả.
Và chơi theo cách mà họ vẫn chơi.
Chúng tôi khao khát giành tấm huy chương vàng và quyết tâm làm được điều đó.
Tuy nhiên, câu hỏi lớn đặt ra bây giờ là làm thế nào để hóa giải khối áp lực đang đè nặng.
Có thể thấy huấn luyện viên Park Hang-seo đánh giá rất cao kinh nghiệm của người đồng nghiệp Mano Polking.
Và đội tuyển U23 Thái Lan trước cuộc đối đầu đầy duyên nợ sắp diễn ra vào ngày 22 tháng 5.
Cả hai đều là những đối thủ xứng tầm của nhau.
Và đây được xem là trận chung kết trong mơ của bóng đá Đông Nam Á.
Các bạn dự đoán như thế nào về tỷ số của trận đấu này?
Nhanh tay để lại bình luận phía dưới để chúng tôi biết nha!
Hãy cùng chúng tôi hô vang: Việt Nam vô địch, Việt Nam chiến thắng.
Và cổ vũ thật nhiệt tình cho đội tuyển U23 Việt Nam.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở các video tiếp theo.